Từ ngày 23 tháng 7 đến chiều ngày 28 tháng 7, tại Đà Nẵng đã có gần 3.000 mẫu xét nghiệm âm tính.
Và 14 mẫu xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Ngành y tế thành phố đã xác định được 652 đối tượng F1, 830 đối tượng F2 liên quan đến các trường hợp nhiễm COVID-19.
Hôm nay, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng đề nghị Trung tâm Y tế các quận, huyện phối hợp lập danh sách.
Chuyển đến khu ký túc xá phía tây thành phố để tiếp nhận cách ly các trường hợp tiếp xúc gần.
Chưa có triệu chứng nghi ngờ mắc bệnh, chuẩn bị khu vực tiếp nhận cách ly, lấy mẫu xét nghiệm COVID-19.
Nếu các trung tâm y tế quá tải thì chuyển đến bệnh viện phổi hoặc bệnh viện giã chiến.
Hoặc cơ sở điều trị khác theo chỉ đạo của lãnh đạo Sở Y tế.